Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Tĩnh vừa long trọng tổ chức lễ trao tặng huân huy chương của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Cho 358 cán bộ, chuyên gia quân tình nguyện Việt Nam đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp giải phóng dân tộc của cách mạng Lào.
Trong hai cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ, tỉnh Hà Tĩnh có hơn 10.000 cán bộ chiến sĩ tình nguyện chiến đấu ngoan cường.
Dũng cảm trên các chiến trường Lào, đã có trên 1.000 liệt sĩ, 5.000 thương binh.
Việc trao tặng huân huy chương của Đảng và Nhà nước Lào cho 358 cán bộ chiến sĩ thuộc tỉnh Hà Tĩnh lần này là phần thưởng cao quý.
Ghi nhận những thành tích công lao giúp đỡ cách mạng Lào của quân tình nguyện Việt Nam.
Tại buổi lễ, đồng chí Thông Sa Vanh Phong Vi Hản, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân các bộ tộc Lào không bao giờ quên sự giúp đỡ chí tình của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam nói chung, quân đội Việt Nam nói riêng đối với cách mạng Lào.